Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 10 tháng 12, hàng trăm công nhân đang làm việc trong công ty chuyên sản xuất đồ gỗ.
Nằm trên đường Tân Hiệp, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên thì phát hiện khói bốc lên từ khu vực sơn gỗ thành phẩm.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường để triển khai công tác dập lửa. Đến 13 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu dụi một số máy móc, đồ gỗ thành phẩm.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.